Cảm xúc nhất cho con người. Cảm giác hối hả cập rập của một năm sắp qua, xen lẫn cùng cái rạo rực, vui sướng khi sắp chào đón một năm mới, làm cho ai nấy đều cảm thấy lòng mình lâng lâng khó tả.
Còn đó sự mất mát tiếc nuối cho những người đã ra đi mãi mãi vì Covid-19. Nỗi ám ảnh ấy vẫn dai dứt khôn nguôi.
Chúng ta lúc này có lẽ cần mạnh mẽ vượt qua nỗi đau và can trường bước tiếp, đối mặt với cơn sóng thần Omicron đang ở phía trước nào quý vị ơi.
Chúng tôi có một tin vui muốn gửi tới quý vị khán giả.
Chính thức từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, người nhập cảnh từ quốc gia có chủng Omicron tới Hà Nội không phải cách ly tập trung.
Ông Nguyễn Mạnh Quyền, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, thành phố đã bỏ quy định cách ly tập trung với người nhập cảnh từ quốc gia có Omicron.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội làm việc với Bộ Giao thông Vận tải, quyết định hủy bỏ văn bản số 310 ngày 27 tháng 12 năm 2000.
Theo nội dung văn bản, quy định này được áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, Hà Nội sẽ triển khai theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ông Quyền thông tin thêm.
Trước đó, trong kế hoạch ứng phó với chủng mới Omicron do Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng ký ban hành, Hà Nội yêu cầu thực hiện các quy định về kiểm dịch y tế.
Kiểm soát giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm, tăng cường rà soát hành khách nhập cảnh có tiền sử đến về từ các quốc gia đã ghi nhận và lây lan biến chủng mới.
Với hành khách đến về từ những quốc gia đã ghi nhận ca mắc có lây lan chủng Omicron, Hà Nội yêu cầu cách ly tập trung, kể cả người đã tiêm đủ số mũi vaccine hay đã mắc COVID-19.
Trong khi đó, theo quy định của Bộ Y tế, người nhập cảnh ngắn ngày, tức dưới 14 ngày đã tiêm đủ vaccine, không phải cách ly y tế, cách ly tại nhà với người nhập cảnh đã tiêm đủ số mũi vaccine.
Nếu như 2 tuần trước đây chỉ có Đống Đa và Hai Bà Trưng thuộc cấp độ 3 màu cam trong phòng chống dịch.
Thì đến nay hầu hết các quận trung tâm của Hà Nội đều thuộc vùng cam.
Vậy các địa bàn vùng cam ở Hà Nội đang ứng phó thế nào khi số ca nhiễm tăng cao?
Theo đánh giá của Sở Y tế Hà Nội, tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố tiếp tục diễn biến phức tạp.
Với số ca mắc mới tăng nhanh, dự báo có thể vượt ngưỡng 2.000 ca mắc trong những ngày tới đây.
Ngoài hai quận vùng cam cũ là Hai Bà Trưng, Đống Đa, sáu quận vùng cam mới là Ba Đình, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ đang.
Chặt lại các hoạt động phòng chống dịch, hạn chế hội họp đông người, đóng cửa vườn hoa công viên.
Các hộ kinh doanh chỉ được bán mang về và dừng hoạt động sau 21 giờ hàng ngày.
Để giúp các trường hợp F yên tâm điều trị tại nhà, các quận huyện xã phường đã thành lập tổ phản ứng nhanh.
Để kịp thời tư vấn, thăm khám, chữa trị, các hội đoàn hỗ trợ mua bán lương thực thực phẩm cho các F1, F đang thực hiện cách ly.
Bà Trần Thị Hoa tham gia hỗ trợ gia đình cách ly tại nhà phường Đồng Tâm, quận Hai Bà Trưng chia sẻ.
Chúng tôi thường xuyên hỗ trợ nếu gia đình có nhu cầu trong mua bán các vật dụng thiết yếu.
Chúng tôi sẵn sàng hỗ trợ để bà con yên tâm chữa trị cách ly.
Ứng phó với thực trạng ca nhiễm tăng cao, Hà Nội đang tập trung cho tuyến y tế cơ sở.
Trong đó có việc thiết lập 508 trạm y tế lưu động tại các xã phường để linh hoạt kịp thời chữa trị.
Tại điểm nóng Hoàng Mai, nơi trong những ngày qua liên tục ghi nhận trên 200 ca dương tính mỗi ngày.
Đã thành lập 14 trạm y tế lưu động với công suất tiếp nhận 150 giường bệnh.
Và một cơ sở thu dung 200 giường, đồng thời phát huy hiệu quả của đội thanh niên tình nguyện.
Đội phản ứng nhanh hỗ trợ bệnh nhân nhằm giảm tải cho trạm y tế phường.
Ông Dương Văn Hòa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Thanh Trì, quận Hoàng Mai cho biết.
Trạm y tế lưu động trên địa bàn không chỉ giúp người bệnh yên tâm điều trị gần nhà.
Mà quan trọng hơn kết quả điều trị được đã chứng minh.
Với nhiều trường hợp khỏi bệnh về nhà, để phù hợp với tình hình thực tế thì phường phân là F.
Nếu bệnh nhân có điều kiện cách ly điều trị tại nhà thì phường ra quyết định cách ly tại nhà.
Nếu không đủ điều kiện thì chúng tôi thực hiện điều trị tại cơ sở thu dung.
Và đến nay đã có nhiều bệnh nhân khỏi bệnh.
Chuyển sang những tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt liên quan đến vấn đề đi học của các em học sinh.
Tại buổi họp báo về công tác phòng chống dịch COVID-19 vào chiều 30 tháng 12.
Ông Trịnh Duy Trọng, trưởng phòng chính trị tư tưởng Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết.
Sở đã trình Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh phương án mở rộng việc dạy trực tiếp cho các khối.
Và vẫn đang chờ thành phố thông qua.
Theo ông Trọng, có hai lý do để Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm đưa ra đề xuất.
Cho học sinh các khối 7, 8, 10, 11 đi học trực tiếp từ ngày 3 tháng 1 năm 2021.
Thứ nhất, kết quả thí điểm 2 tuần dạy trực tiếp từ ngày 13 đến ngày 25 tháng 12.
với học sinh khối 9 và khối 12 là khả quan.
Các trường đã có kinh nghiệm.
Phương án xử lý tốt với tình huống xuất hiện f.
Thứ hai, học sinh lớp 7, lớp 8, lớp 10 và 11 đã được tiêm đủ hai mũi vaccine.
Các em ở lứa tuổi này cũng đã đủ lớn, có ý thức và kỹ năng phòng dịch.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Thành phố đã kết thúc hai đợt tiêm vaccine phòng covid 19 cho trẻ ở lứa tuổi từ 12 đến 17 tuổi.
Theo đó, hơn 709.000 trẻ đã được tiêm chủng.
Tỷ lệ tiêm mũi 1 là 96,6%, mũi 2 là 85.
Ông Trọng cho biết, nếu đề xuất được chấp thuận.
Sau đợt Tết Dương lịch từ mùng 3 tháng 1 năm 2022.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có khoảng 680.000 học sinh đi học trực tiếp.
Trong đó đã bao gồm gần 150 học sinh khối 9 và 12 đã đi học thí điểm từ giữa tháng 12.
Do đó, học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 có thể thi học kỳ 1 trực tiếp.
Ở bậc tiểu học, khối 3, 4, 5 sẽ kiểm tra theo hình thức trực tuyến.
Khối 1 và 2 kiểm tra trực tiếp khi đi học trở lại.
Học sinh những khối lớp còn lại tùy theo tình hình dịch.
Mà thành phố Hồ Chí Minh sẽ có lộ trình đi học trở lại vào sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Tức là sau ngày 7 tháng 2 năm 2021.
Lộ trình này cũng sẽ do Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh quyết định.
Mới đây, trước thông tin một vài bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh thiếu oxy do số ca mắc mới tăng.
Thì trong cuộc họp vào chiều 30 tháng 12, Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Không thiếu oxy y tế, thậm chí đã có đủ do ca mắc mới giảm.
Trả lời câu hỏi của các cơ quan báo chí tại cuộc họp báo định kỳ vào chiều 30 tháng 12.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết.
Việc trên địa bàn thành phố có 11 đơn vị cung cấp oxy y tế.
Trong đó có 4 đơn vị sản xuất, 7 đơn vị kinh doanh.
Tổng lượng oxy các đơn vị cung cấp cho thành phố khoảng 150 tấn mỗi ngày.
Cách đây gần 2 tuần, do số F nhiều, nhu cầu oxy lỏng cho các cơ sở điều trị.
Trên địa bàn thành phố là 166 tấn một ngày, dẫn đến tình trạng thiếu oxy.
Tại các cơ sở y tế điều trị.
Tuy nhiên, hiện số ca F giảm, số ca chuyển nặng giảm.
Nhu cầu oxy cũng giảm đi và các bệnh viện đã có thông tin báo là không thiếu oxy.
Bà Mai cho hay.
Bà Mai cũng cho biết, hiện chính phủ chỉ đạo các ngành.
Đặc biệt là ngành thép ưu tiên sản xuất oxy y tế phục vụ cả nước và thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng có công văn.
Gửi các đơn vị trực thuộc để vừa hướng dẫn, nhắc nhở sử dụng oxy có hiệu quả.
Số F giảm nhanh thời gian qua dẫn đến số ca chuyển nặng giảm và nhu cầu oxy cũng giảm.
Hiện trong các group Zalo để điều phối oxy chúng tôi thấy bệnh viện thông tin là không thiếu.
Như vậy là cũng tạm thời yên tâm.
Thời gian tới, ngành y tế và toàn dân kiểm soát tốt ca nhiễm.
Không có đột biến trong sử dụng oxy và thuốc thì sẽ kiểm soát tốt, bà Mai nói.
Thông tin tại buổi họp báo, ông Phạm Đức Hải.
Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 và phục hồi kinh tế tp Hcm cho biết.
Hiện thành phố đang điều trị 7.021 bệnh nhân, trong đó có 205 trẻ em dưới 16 tuổi.
Bệnh nhân nặng đang thở máy, 16 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Theo ông Phạm Đức Hải, những ngày gần đây, số ca xuất viện luôn cao hơn số ca nhập viện.
Số ca nhập viện liên tục giảm.
Trước đây mỗi ngày có 800 đến 900 ca nhập viện, hiện nay chỉ giảm xuống còn khoảng 400 đến 500 ca.
Số ca tử vong liên tục giảm, trong đó ngày 24 tháng 12 còn 42 ca tử vong.
Sau đó các ngày tiếp theo giảm còn 36 ca, 30 ca, 35 ca và hôm nay còn 37 ca.
Đó là những con số hết sức khả quan.
Chúng ta mong rằng giải pháp chúng ta đã và đang thực hiện sẽ tiếp tục góp phần kiểm soát dịch bệnh ngày càng tốt hơn.
Ông Hải thông tin.
Liên quan đến việc thành phố Hồ Chí Minh đề xuất tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 3 đến 11 tuổi.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc điều hành Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC cho biết.
Thành phố đã rà soát, lập kế hoạch.
Tiêm cho trẻ từ 3 đến 11 tuổi trong năm 2022 và đang đợi Bộ Y tế phê duyệt hướng dẫn triển khai.
Trả lời câu hỏi của báo chí về việc xử lý thế nào đối với những trường hợp cố tình không tiêm vaccine phòng covid 19.
Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Hiện nay không có quy định bắt buộc người dân phải tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Mà đây là một giải pháp trong phòng chống dịch, vừa là quyền lợi, vừa là trách nhiệm của người dân đối với cộng đồng.
Công an tp Hcm chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Cùng với ngành y tế, vận động, tuyên truyền để người dân tiêm vaccine.
Về mua bán thuốc điều trị COVID-19, đặc biệt là thuốc Monopiravir, ông Hà cho biết.
Thống kê của Công an tp Hcm đến nay đã phát hiện và xử lý 7 vụ liên quan đến mua bán, sản xuất.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành nhiệm vụ liên quan đến mua bán thuốc.
Trong đó đã khởi tố 2 vụ, 5 bị can, một vụ về sản xuất mua bán thuốc tân dược giả.
Và một vụ lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ để trục lợi.
Bà con ở thành phố Hồ Chí Minh hãy thực sự yên tâm là thành phố đã đủ oxy để cứu sống bệnh nhân.
Nhưng nhất định không được chủ quan khi bước sang năm mới quý vị nha.
Tuân thủ 5K, không tụ tập nơi đông người là cách mà chúng ta chống lại tử thần.
Chuyển đến những tin tức về tình hình dịch bệnh tại Bình Định.
Trước việc phường Hoài Xuân, thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Chủ trương yêu cầu người dân phải bỏ tiền test covid mười chín trước khi tiêm vaccine.
Khiến cho dư luận bức xúc.
Lãnh đạo tỉnh chỉ đạo dừng ngay.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định Lâm Hải Giang cho biết.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã có chỉ đạo Ủy ban nhân dân thị xã Hoài Nhơn nhắc nhở trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch thị xã.
Cần chỉ đạo dừng, không thông báo yêu cầu người dân phải test covid trước khi tiêm vaccine.
Việc làm này là sai, không đúng.
Tỉnh đã nhiều lần có ý kiến chỉ đạo yêu cầu các đơn vị cần thực hiện nghiêm túc.
Việc này chúng tôi đã chỉ đạo, nhắc nhở để địa phương rút kinh nghiệm, ông Lâm Giang Hải cho hay.
Trước đó vào ngày 29 tháng 12.
Người dân ở phường Hoài Xuân, thị xã Hoài Nhơn đến trạm y tế phường này.
Hoặc các phòng khám tư nhân, cơ sở y tế để test COVID-19 trước khi tiêm mũi thứ ba vaccine Abdala của Cuba.
Lý do thời gian qua, chính quyền chủ trương yêu cầu người dân phải từ bỏ kinh phí test COVID-19 trước khi tiêm vaccine.
Trong khi đó, tỉnh Bình Định và Bộ Y tế không bắt buộc có điều kiện này.
Ông NHS, 50 tuổi, trú tại phường Hoài Xuân cho hay.
Chúng tôi được biết nhiều huyện thành phố trong tỉnh và các tỉnh khác không có yêu cầu này.
Trên đài phát thanh phường cũng phát, nhà nước tiêm vaccine miễn phí.
Nhưng chúng tôi phải chi 160.000 đồng để test COVID-19 đến 3 lần trong tháng mới được tiêm vaccine.
Người dân cho rằng chủ trương này vô tình tạo thêm gánh nặng cho người dân.
Nhất là người dân vốn nghèo khó lại vừa gồng mình giữa mùa dịch, rồi thiên tai.
Tuy nhiên, vì lo sợ không được tiêm vaccine hoặc bị làm khó dễ.
Nên đều phải tự bỏ tiền túi để thực hiện test covid mười chín trước khi tiêm.
Về việc này, ông Trần Hữu Thảo, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Hoài.
Nhân khẳng định, chủ trương trên theo tinh thần khuyến khích người dân tự nguyện đi test covid mười chín.
Chứ không hề bắt buộc.
Tuy nhiên, cách thực hiện ở cấp cơ sở có xu hướng tạo áp lực, khiến người dân hiểu lầm.
Chúng tôi sẽ quán triệt lại để người dân nắm bắt.
Như tỉnh Lào Cai rất quyết liệt trong việc kiểm soát Covid-19.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lào Cai đã ra công văn hỏa tốc.
Yêu cầu một số nhóm lao động, trong đó có nhân viên quán bar, karaoke.
Massage phải xét nghiệm COVID-19 hàng tuần.
Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 tỉnh Lào Cai cho biết.
Trong ngày, địa phương này tiếp tục ghi nhận thêm 44 ca nhiễm covid mười chín.
Trong số này, có 10 ca nhiễm được phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc.
Tại địa bàn huyện Bảo Thắng, huyện Bảo Yên, thành phố Lào Cai và thị xã Sapa.
Ca nhiễm mới là các F1 chuyển thành F.
Và 7 ca còn lại là người đến từ các địa phương đang có dịch covid mười chín.
Đáng lưu ý, theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lào Cai.
Các ca nhiễm COVID-19 phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc.
Chưa xác định nguồn lây, đang tiếp tục điều tra truy vết.
Trước diễn biến dịch Covid-19 đang có chiều hướng phức tạp.
Trong ngày 30 tháng 12, bà Giang Thị Dung, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Đã ký công văn hỏa tốc hướng dẫn các cơ quan, đơn vị.
Thực hiện các biện pháp bổ sung trong theo dõi, cách ly, xét nghiệm phòng dịch covid mười chín.
Cụ thể đối với người về từ vùng xanh cấp độ 1 và vùng vàng cấp độ 2.
Tỉnh Lào Cai yêu cầu tự thực hiện cách ly theo dõi tại nhà hoặc nơi lưu trú trong 7 ngày.
Nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine và 14 ngày đối với người chưa tiêm đủ hai mũi vaccine.
Đồng thời phải làm xét nghiệm COVID-19 theo quy định.
Đối với người về từ vùng cam, tức cấp độ 3, nếu tiêm đủ hai mũi vaccine thì tự cách ly tại nhà.
Hoặc nơi 7 ngày, còn người chưa tiêm đủ hai mũi vaccine thì tự cách ly 14 ngày và thực hiện xét nghiệm hai lần.
Đối với người về từ vùng đỏ tức cấp độ 4, Lào Cai yêu cầu tự cách ly tại nhà.
Hoặc nơi lưu trú 7 ngày đối với người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Người chưa tiêm hai mũi vaccine thì cách ly 7 ngày và tự theo dõi sức khỏe thêm 7 ngày.
Đặc biệt, người về từ vùng đó phải thực hiện xét nghiệm COVID-19 bằng phương pháp RT-PCR.
Cũng trong hướng dẫn mới nhất ban hành chiều nay, nhóm lao động trong các doanh nghiệp.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ lái xe là đối tượng phải tự chi trả kinh phí xét nghiệm.
Cụ thể, các doanh nghiệp trước khi sử dụng lao động phải tổ chức xét nghiệm bằng phương pháp test nhanh.
Hoặc RT-PCR, nhưng đối với lao động có nguy cơ cao như người cung ứng dịch vụ nguyên liệu sản xuất.
Dịch vụ bảo vệ, ăn uống, lái xe đưa đón chuyên gia phải xét nghiệm định kỳ một tuần một lần.
Các đơn vị kinh doanh phải tổ chức xét nghiệm 100% lao động, nhân viên làm việc tại quán bar.
Karaoke, massage, vũ trường, lái xe, phụ xe, người bán vé vận tải hành khách.
Cũng phải xét nghiệm COVID-19 định kỳ một lần một tuần bằng test nhanh hoặc RT-PCR.
Chuyển sang phần tin thế giới.
Đáng chú ý, tuy đợt dịch mới tại Trung Quốc diễn biến căng thẳng.
Các quan chức nước này vẫn cam kết sẽ kiên quyết dập dịch Covid-19 bằng cách theo đuổi chiến lược Zero Covid.
Theo đó, Trung Quốc sẽ triển khai mô hình vùng đệm ở các thành phố dọc biên giới.
Nhịp sống tại các vùng đệm này vẫn diễn ra bình thường nếu không có ca mắc Covid-19.
Nếu phát hiện ca nhiễm, các biện pháp như sàng lọc.
Truy vết sẽ được triển khai ở các khu vực mục tiêu cụ thể trong vùng đệm.
Đối với các trung tâm vận chuyển hàng không.
Nhà chức trách khuyến cáo tăng cường biện pháp giám sát, sàng lọc tại sân bay.
Tăng cường quy trình vệ sinh với các khu vực thuộc chuỗi sản xuất, lưu kho lạnh.
Biện pháp đặc biệt này nhằm ngăn chặn lây lan dịch bệnh.
Đồng thời bảo đảm hoạt động kinh tế diễn ra bình thường.
Vùng đệm được thành lập với nhiều chốt chặn dọc biên giới nghiêm.
Nhằm triển khai mạnh các biện pháp giám sát, sàng lọc người và hàng hóa.
Quy trình vệ sinh và các chuỗi sản xuất kho lạnh.
Chiến lược không khoan nhượng với Covid-19 của Trung Quốc đang gặp thách thức khi những ổ dịch vẫn xuất hiện liên tiếp hơn 2 tháng nay.
Trung Quốc đã quyết định tiến thêm một bước trong bước siết chặt kiểm soát mạnh mẽ nguy cơ từ bên ngoài.
Đó là lập các vùng đệm ở các thành phố dọc biên giới để ngăn dịch bệnh xâm nhập sâu vào nội địa.
Nước này đang dốc sức để dập ổ dịch hơn 1.000 ca tại thành phố Tây An, tỉnh Thiểm Tây.
Bằng cách phong tỏa thành phố 13 triệu dân này.
Theo ông Lương Vạn Niên, nguyên lãnh đạo Ủy ban Y tế Quốc gia.
Người dân được khuyến cáo chỉ nên ra khỏi vùng đệm khi thực sự cần thiết.
Nếu không có ca bệnh, nhịp sống tại đây vẫn diễn ra bình thường.
Còn khi có ca bệnh thì các biện pháp sàng lọc truy vết sẽ được làm quyết liệt nhất.
Những ổ dịch khó dập nhất là những địa phương giáp biên giới với Myanmar, Nga, Mông Cổ.
Và gần đây là dịch bệnh tại Quảng Tây, Quảng Đông, thậm chí nước này đã từng di dời.
Cả thị trấn vườn không nhà trống ở thành phố Thụy Lệ, tỉnh Vân Nam để dập dịch.
Trung Quốc đã cấm tổ chức các tour du lịch xuyên tỉnh tới vùng biên giới.
Những nhân viên hải quan cửa khẩu khi về quê đón Tết cũng phải chịu cách ly 21 ngày.
Trung Quốc vẫn giữ nguyên quy định cách ly 21 ngày đối với ai nhập cảnh vào.
Không mở cửa đối với du khách quốc tế, người mang hộ chiếu phổ thông.
Lập vùng đệm ở biên giới là một biện pháp mạnh nữa để ngăn chặn dịch bệnh nhập khẩu.
Cũng như bảo vệ nền kinh tế.
Tuy nhiên, chính sách kiểm soát nghiêm ngặt này sẽ ảnh hưởng lớn đến giao thương với các nước giáp biên.
Thời điểm này, một nhóm nhà nghiên cứu đã theo dõi số ca mắc Omicron tại thành phố Wayne.
Họ nhận thấy 4,5% bệnh nhân nhập viện trong tháng 11 tử vong.
Trong khi tỷ lệ của đợt bùng dịch do biến thể Delta trước đó là 21.
Kết quả nghiên cứu được công bố trên tạp chí quốc tế về bệnh truyền nhiễm đầu tuần này.
Củng cố giả thuyết biến thể Omicron không gây nguy hiểm như biến thể Delta.
Nhóm chuyên gia thuộc Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm tại Nam Phi.
NICD và Đại học.
Pretoria đã nghiên cứu 450 hồ sơ bệnh nhân COVID-19 nhập viện tại Tshwane thuộc tỉnh Gauteng.
Nơi đầu tiên bùng phát dịch Omicron tại Nam Phi.
Số ca phải vào phòng chăm sóc đặc biệt ICU chỉ bằng 1/4 tỷ lệ các đợt trước.
Thời gian nằm viện trung bình của bệnh nhân cũng giảm gần một nửa, từ 9 ngày chỉ còn 4 ngày.
Tỷ lệ tử vong ở nhóm nhập viện chỉ 4,5% so với 21,3% trong đợt bùng dịch do biến thể Delta.
Theo Telegraph, điều này cho thấy tỷ lệ tử vong.
Vì Omicron thấp hơn 75% so với biến thể Delta.
Nhóm nghiên cứu tỏ ra lạc quan và tin rằng với những gì đã quan sát được.
Omicron có thể là điềm báo của sự kết thúc những chuỗi ngày đen tối.
Và sắp có sự tách biệt rõ ràng giữa tỷ lệ tử vong, nhiễm bệnh vì Covid-19.
Về điều này, còn nhiều tranh cãi, trong đó có ý kiến của Tổ chức Y tế Thế giới cho rằng.
Omicron vẫn gây nguy hiểm cho hệ thống y tế các nước vì tốc độ lây lan nhanh dẫn tới số ca nhập viện tăng cao. Nhóm chuyên gia.
Thừa nhận nghiên cứu của họ có thể chưa toàn diện do nhóm bệnh nhân đa số là người trẻ tuổi.
Tại Taiwan, Omicron đã thay thế Delta và trở thành biến thể chiếm ưu thế trong vòng 3 tuần.
Số ca nhập viện đạt đỉnh điểm rồi giảm nhanh chóng trong 33 ngày.
Và chỉ một nửa số giường bệnh được sử dụng cùng một lúc.
Trong đợt bùng dịch vì Delta, hầu như tất cả giường bệnh đều đã kín chỗ vào lúc đỉnh điểm.
Như vậy có thể thấy rằng, nghiên cứu tại Nam Phi đã thể hiện rõ.
Nhiễm Omicron hết bệnh nhanh.
Tử vong ít. Tuy nhiên, đây mới chỉ là nghiên cứu ban đầu.
Chúng ta hãy thận trọng và thực hiện 5K để tự bảo vệ bản thân mình và gia đình mình nha quý vị.
Ngày cuối năm, hãy buông bỏ tất cả và bắt đầu một năm mới với nhiều điều thật mới mẻ.
Thật bình yên và thật vui tươi để chào đón một năm mới với nhiều thành công mới.
Chúc quý vị đón một ngày cuối năm đầy hứng khởi và ấm áp.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.